Đây là một lời nhắc nhở rõ ràng đối với tất cả chúng ta rằng đại dịch này còn lâu mới kết thúc.
Và nếu có một điều mà mọi người có thể làm ngay bây giờ là nếu họ đủ điều kiện, vui lòng tiêm vaccine.
Cho dù đó là mũi đầu tiên, mũi thứ hai hay mũi tăng cường, ông Javid kêu gọi người dân tiêm chủng.
Anh và xứ Wales ngày 25 tháng 11 đã thông báo cấm các chuyến bay từ 6 quốc gia ở phía nam châu Phi.
Trong nỗ lực ngăn chặn biến chủng mới lây lan.
Ca mắc biến chủng Omicron đầu tiên ở châu Âu được ghi nhận ở Bỉ vào ngày 26 tháng 11.
Cơ quan y tế bang Hesse của Đức ngày 27 tháng 11 cũng xác định ca nghi nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Của nước này là người trở về từ Nam Phi.
Ông Close cho biết quá trình giải trình tự gen đầy đủ đang được hoàn tất và người bị nghi nhiễm đang được cách ly tại nhà.
Quan chức Đức kêu gọi bất kỳ ai từng đến Nam Phi trong vài tuần qua hạn chế tiếp xúc và đi xét nghiệm.
Biến chủng mới xuất hiện trong bối cảnh Đức và nhiều nước châu Âu khác đang vật lộn với sự gia tăng số ca mắc COVID-19.
Bộ trưởng Y tế Đức Jens Spahn cảnh báo tình hình tồi tệ hơn bao.
Chúng ta phải giảm mọi tiếp xúc, chúng ta đang ở trong tình huống nghiêm trọng hơn trước đây, ông Spahn nói.
Nhà nghiên cứu miễn dịch học Lee Eric Sander tại bệnh viện Charité ở Berlin cho biết.
Các loại vaccine hiện tại có thể vẫn có tác dụng bảo vệ chống lại biến thể Omicron.
Tôi lạc quan rằng chúng ta sẽ không phải bắt đầu lại từ đầu, ông Sanders nói.
Đồng thời khẳng định cần thêm nhiều nghiên cứu hơn nữa về biến chủng mới.
Trong khi cả thế giới đang xôn xao vì biến chủng COVID-19 mới thì tại Nhật.
Số người mắc COVID-19 giảm một cách ngạc nhiên.
Vậy thực hư chuyện virus tự diệt ở Nhật Bản là gì?
SARS-CoV-2 tại Nhật bị thoái hóa hay nước này đã tạo được miễn dịch cộng đồng.
Theo các chuyên gia truyền nhiễm, dù nhiều siêu vi có xu hướng bị thoái hóa sau một thời gian.
Nhưng chưa đủ căn cứ khoa học để nói virus SARS-CoV-2 gây COVID-19 đang tự diệt.
Hay biến mất ở Nhật Bản và châu Phi.
Những ngày qua, khi tình hình đại dịch ở hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Vẫn diễn biến theo chiều hướng phức tạp. Thông tin COVID-19 bất ngờ lắng xuống ở Nhật Bản.
Và khu vực châu Phi khiến dư luận đặc biệt chú ý.
Cụ thể tại Nhật Bản, từ chỗ đạt đỉnh dịch vào tháng 8 với số bệnh nhân COVID-19.
Có lúc trên 26 trường hợp một ngày. Đất nước này dần kéo giảm số ca nhiễm xuống 4 và 3 con số.
Ngày 7 tháng 11, Nhật thậm chí không ghi nhận ca mất vì Covid-19 nào.
Còn tại châu Phi, khu vực vốn được đánh giá là vùng trũng về y tế.
Bị lo ngại về sự tàn phá khủng khiếp khi đại dịch bùng phát trước đây.
Lại chỉ chiếm khoảng 3% số ca tử vong vì COVID-19 toàn cầu, trong tổng số hơn 5,1 triệu ca.
Đến nay, các thống kê từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho thấy.
Mới có chưa đầy 6% dân số châu Phi được tiêm vaccine.
Những thống kê trên làm dấy lên luồng ý kiến liệu Covid-19 hay cụ thể là biến chủng Delta.
Của virus SARS-CoV-2 có đang tự suy yếu, tự hủy hoại rồi biến mất ở một số nơi.
Nếu chiếu theo cơ chế này.
Đại dịch thảm họa mà nhân loại đang phải gánh chịu sắp đến ngày kết thúc.
Thạc sĩ bác sĩ Đỗ Cao Vân Anh, Phó trưởng bộ môn nhiễm Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Tp hcm cho biết, những thông tin về tình hình dịch bệnh lắng xuống chóng vánh của Nhật Bản.
Đang lan truyền, thực chất mới chỉ được chia sẻ một số tờ báo phổ thông.
Chưa một tạp chí khoa học chuyên ngành nào đăng tải chính thức.
Do đó, dù con số là đáng mừng, nhưng những lý giải hiện tại đều mang tính chủ quan.
Nói về một số quy luật chung, chuyên gia cho biết những loại virus nào có độc lực cao.
Lây lan nhanh thì thường sau một thời gian nhất định, bộ gen của nó sẽ thoái hóa.
Có thể lấy ví dụ như cúm Ah5N1 gây bệnh ở da cầm.
Sau một thời gian bùng phát mạnh thì mất dần chủng độc lực cao.
Hay cúm ở người cúm Ah1N1 bùng phát năm 2009, trải qua quá trình tiêm ngừa trong cộng đồng.
Đã tạo được kháng thể, cắt đứt đường lây truyền và số lượng virus giảm dần.
Với virus SARS-CoV-2, trước đây vào năm 2016.
Who từng phát hiện một số tài liệu cảnh báo về nguy cơ lây bệnh từ động vật sang người.
Và khả năng bùng phát thành dịch.
Đến giờ khi đã thành đại dịch, nếu nhìn nhận lại, thạc sĩ bác sĩ Vân Anh cho rằng.
Đột biến của SARS-CoV-2 dường như đã phát triển thành một chuỗi.
Bắt đầu từ năm 2003 là nhóm bệnh SARS do virus SARS-CoV gây ra.
Đến năm 2015-2017 là MERS-CoV, virus corona gây hội chứng hô hấp cấp ở Trung Đông.
Và đến năm 2019 là SARS-CoV-2.
Các đột biến virus corona thường thay đổi nhanh.
Và có độc lực rất cao.
Ở hai lần bùng dịch trước đều lắng xuống sau một thời gian.
Tuy nhiên, không thể áp dụng quy luật này cho hiện tại.
Vì ngoài biến chủng Delta đang gieo rắc nỗi kinh hoàng.
Vẫn chưa biết còn xuất hiện biến chủng đáng sợ nào của SARS-CoV-2 hay không.
Mặt khác, chuyên gia cho biết trong những đột biến mà virus tạo ra.
Ngoài đột biến có lợi thì cũng có những đột biến gây hại cho chính nó.
Là virus không tồn tại độc lập được ở môi trường ngoài, suy giảm số lượng.
Bên cạnh đó, virus cũng có cơ chế đấu tranh sinh tồn.
Cụ thể là khi con người tiêm vaccine gây ức chế virus.
Khiến chúng không thể nhân bản và phát triển trong cơ thể người hay động vật.
Theo thời gian, chúng ta sẽ tìm cách đột biến để tồn tại và từ đó làm bùng dịch.
Mọi chuyện còn phía trước, không ai đoán được bộ gen của virus thay đổi thế nào.
Chuyên gia truyền nhiễm nói và cho rằng cơ chế tự suy yếu hay tự biến mất chỉ nằm trong phỏng đoán.
Đồng tình với quan điểm trên, bác sĩ Nguyễn Trần Nam, chuyên khoa nhiễm.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho rằng.
Chưa đủ căn cứ để nói virus SARS-CoV-2 có cơ chế tự hủy, tự diệt.
Theo Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng thành phố, trong lịch sử có lần bùng phát dịch.
Có những đợt siêu vi sau một thời gian lưu hành sẽ thích ứng, trở thành lành tính hơn và suy yếu.
Tuy nhiên, virus gây ra đại dịch COVID-19 là một chủng mới.
Và chưa có một biểu hiện nào cụ thể cho thấy đang đi theo quy luật trên.
Bên cạnh đó, dù thời gian qua có một số đột biến gen bị giảm độc lực là virus SARS-CoV-2 suy yếu đi.
Nhưng không có nghĩa là tất cả biến chủng của siêu vi đều như vậy.
Do đó, muốn trả lời được câu hỏi dịch bệnh ở châu Phi hay Nhật Bản có đang giảm xuống hay không?
Cần có một thời gian dài thống kê và nghiên cứu.
Theo bác sĩ Nam, tỷ lệ tiêm chủng tại Nhật Bản rất tốt.
Thói quen đeo khẩu trang với người Nhật đã có từ trước khi có dịch một thời gian dài.
Là thứ không thể tách rời như quần áo.
Vì chiến lược xét nghiệm, Nhật Bản không xét nghiệm tràn lan mà chọn lọc những người có triệu chứng là chính.
Đây có thể là những nguyên nhân lý giải về việc chống dịch thành công của xứ sở mặt trời mọc.
Tại châu Phi, không thể phủ nhận khu vực này có lợi thế dân số trẻ và sống thừa thớt.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp cho rằng.
Hệ thống quản lý y tế của châu Phi nhìn chung vẫn còn khiếm khuyết.
Do đó, các số liệu thống kê chưa đủ để xem như bằng chứng xác thực mà nhận diện tình hình.
Làm thế nào để đánh giá một quốc gia như Nhật Bản đã đạt miễn dịch cộng đồng với COVID-19?
Trả lời câu hỏi này, chuyên gia cho rằng đây là một khái niệm mà mọi người vẫn còn nhầm lẫn.
Nếu gọi là miễn dịch cộng đồng thì người dân phải nhiễm hết, để khi hết bệnh có kháng thể.
Nhưng kháng thể hiện tại của người Nhật hầu hết do tiêm vaccine mà có và sau đó mới nhiễm bệnh.
Để đạt được miễn dịch cộng đồng, nhiễm bệnh tất cả sẽ phải trả giá bằng sinh mạng nhiều người, bác sĩ Nam nhận định.
Chuyên gia khuyến cáo, với những thông tin chưa đủ cơ sở, người dân có quyền lạc quan nhưng đừng chủ quan.
Hy vọng hão huyền vào việc Covid-19 tự rời xa con người, vaccine và 5K vẫn quan trọng nhất trong tình hình hiện tại.
Thông tin trên cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.